Để tăng cường công tác kiểm soát dịch bệnh COVID-19, từ sáng hôm qua.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tái bố trí lực lượng chốt chặn tại 8 cửa ngõ ra vào thành phố.
Đây là một trong những biện pháp cấp bách và cần thiết để ngăn nguồn lây nhiễm.
Trên diện rộng trong tình hình dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp.
Giáp danh với địa bàn tỉnh Quảng Nam, nơi có đông người di chuyển ra vào.
Thành phố Đà Nẵng tổ chức 4 chốt chặn.
Ngoài nhiệm vụ thực hiện việc khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Thì trong đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19 lần này.
Công tác kiểm tra kiểm soát phương tiện vận chuyển hàng hóa cũng được siết chặt.
Đặc biệt là về lộ trình và thời gian di chuyển của chủ phương tiện. Bây giờ đi vô thành phố là bên công an là bây giờ cấp cho một tờ giấy đi vào trong thời điểm nhất định.
Tại các cửa ngõ, phương tiện chở hàng thiết yếu phục vụ chống dịch được ưu tiên di chuyển vào nội đô thành phố.
Còn đối với các hoạt động sinh hoạt hàng ngày qua lại của người dân.
Thì lực lượng ứng trực tại chỗ thực hiện quy trình kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Đồng thời tuyên truyền người dân hạn chế tối đa di chuyển nếu không thật sự cần thiết.
Để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Cụ thể thì như xe gắn máy mà vào buôn bán hoặc là không rõ cái địa chỉ ở thành phố.
Thì chúng tôi kiên quyết.
Mời không cho vào thành phố.
Còn nếu như xác định được cụ thể địa chỉ, số nhà hoặc là cái nơi mình cần đến.
Thì chúng tôi sẽ giải quyết cho vào.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Đà Nẵng cho biết.
Lực lượng thực hiện nhiệm vụ tại các chốt gồm biên phòng, dân quân tự vệ, công an phường.
Đội ngũ y tế, đoàn thanh niên được chia 3 ca ứng trực 24 trên 24 giờ.
Tại 8 trục giao thông chính thuộc quận Ngũ Hành Sơn, Liên Chiểu và huyện Hòa Vang.